Thưa quý vị, một trong những bài học quý trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh dựng nước.
Giữ nước và góp phần làm nên những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử qua 35 năm đổi mới là lấy dân làm gốc.
Phát huy vai trò làm chủ, sức sáng tạo và nguồn lực của nhân dân.
Bài học này càng có ý nghĩa quan trọng khi Đảng ta bước vào một nhiệm kỳ mới.
Với những nhiệm vụ và thử thách cao hơn, to lớn hơn, đó là đưa đất nước đi tới phồn vinh và hạnh phúc.
Mọi việc đều bắt nguồn từ dân.
Lấy dân làm gốc là bài học lớn được đúc kết trong suốt chiều dài lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Khi một nước gặp nguy thì có thể bỏ thành, bỏ quân đội nhưng không được bỏ dân.
Đấy là nguyên tắc chính trị của Nho giáo nhưng cũng là đạo lý của dân tộc.
Cho nên Đức Thánh Trần đã phải dặn lại là gì?
Khoan thư sức dân làm kế sâu rễ bền gốc, đấy là thượng sách để giữ nước.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã vận dụng thành công bài học này để dựng nên một nước Việt Nam như ngày hôm nay.
Người đã từng nói, nước lấy dân làm gốc, gốc có vững, cây mới bền, xây lầu thắng lợi trên nền nhân dân.
Chính nhờ dựa vào dân, lấy dân làm gốc, Đảng đã lãnh đạo nhân dân đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Giành tự do, độc lập, thống nhất nước nhà và tiến hành đổi mới đất nước thành công.
Với nhiều thành tựu.

Ngày nay thì vấn đề dựa vào dân lại là một vấn đề rất lớn.
Bởi vì như Bác Hồ nói là muốn dựa được vào dân thì phải làm cho dân tin, dân mến, dân yêu.
Đoàn kết nhân dân, dựa vào nhân dân là một chiến lược của cách mạng.
Tư tưởng dân là gốc cần được hiểu là dân chúng chứa đựng một xung lực mạnh mẽ vô cùng tận.
Cả tài sức, quyền, trí, lòng dân và nhân dân phải được thụ hưởng tất cả lợi ích vật chất và tinh thần do chính họ làm ra.
Đến là 13 do yêu cầu phát triển đất nước rất cao và trước một bối cảnh vừa rất nhiều thời cơ thuận lợi và đầy thử thách.
Thì vai trò của cảng nhân dân ngày càng rất lớn.
Do đó mà chúng ta tiếp tục thôi, tiếp tục phát triển cái tư duy về nhân dân này.
Trước đây chúng ta nói là cái cơ chế dân chủ đấy, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Nhưng lần này thêm hai, không phải là thêm một.
Dân giám sát và dân thụ hưởng.
So với Đại hội 12, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã bổ sung bài học kinh nghiệm dân là gốc.
Và xác định nhân dân là trung tâm, là chủ thể của công cuộc đổi mới.
Mọi chủ trương, chính sách phải thực sự xuất phát từ nguyện vọng, quyền lợi và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đảng phải chăm lo đầy đủ và sâu sắc đến đời sống, lợi ích của nhân dân.
Xây dựng mối quan hệ gắn bó máu thịt với.
Dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng, lấy kết quả của công việc, sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân làm tiêu chí quan trọng để đánh giá chất lượng tổ chức bộ máy và chất lượng cán bộ đảng viên.
Đây là phát triển mới trong tư duy.